Công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ cho biết, đơn vị vừa ban hành quyết định xử phạt 10 triệu đồng đối với Đỗ Đình Phúc, sinh năm 2000, địa chỉ tại xã Cự Thắng, huyện Thanh Sơn, về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Vào ngày 8 tháng 3 năm 2020, Công an huyện Thanh Sơn phát hiện tài khoản Facebook Đỗ Đình Phúc đăng tải nội dung thông tin Cự Thắng có một ca nhiễm Covid rồi nhé, anh em hạn chế ra đường.
Nội dung trên còn được tài khoản Facebook Đỗ Đình Phúc chia sẻ trên một số diễn đàn khác trên mạng xã hội. Tính đến thời điểm hiện tại, tỉnh Phú Thọ chưa ghi nhận trường hợp nào mắc COVID-19.